Ngày 2 tháng 2 tại tỉnh Hải Dương, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau thành kính tưởng nhớ đến Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng giải phóng dân tộc vĩ đại đã sáng lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tưởng nhớ các lãnh tụ của Đảng, các nhà lãnh đạo tiền bối, những chiến sĩ cộng sản, các anh hùng liệt sĩ, đồng bào đã hy sinh anh dũng trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Từ chỗ ban tỉnh ủy lâm thời chỉ có 3 đồng chí với 14 đảng viên, đến nay toàn Đảng bộ Hải Dương đã có hơn 106.000 đảng viên, 686 tổ chức cơ sở đảng.
Quy mô kinh tế của tỉnh đứng thứ 11 trong cả nước. Năm 2019, ngân sách của tỉnh đạt trên 20.000 tỷ đồng.
Toàn tỉnh đã quy hoạch.
Phát triển được 18 khu công nghiệp và 45 cụm công nghiệp, đời sống việc làm và thu nhập của người dân ngày càng được cải thiện.